Đến từ bạn Trần Thị Phương ở Yên Bái.
Khán giả Trần Thị Phương ở Yên Bái.
Năm nay tôi 55 tuổi.
Bị hở van tim.
1.4. Huyết áp của tôi tự kiểm tra tại nhà có lúc 150.
Nhưng có lúc chỉ 130.
Tôi có cần phải dùng thuốc huyết áp hay không?
Bác sĩ có thể tư vấn cách nào giúp huyết áp của tôi ổn định ạ?
Thực ra là với bệnh lý của chị đúng không ạ?
Năm nay là 50 tuổi rồi.
Huyết áp thì nó là lúc thì đo là 150, lúc đo.
130. Thực ra là con số huyết áp nó không phải là một con số cố định.
Nó sẽ là người ta gọi là có thể thay đổi.
Người ta nói đến sự biến thiên huyết áp.
Biến thiên huyết áp nó có thể thay đổi theo ngày, thay đổi theo mùa.
Thậm chí là theo dõi theo giờ.
Những cái bệnh nhân là nằm trong hồi sức.
Trong khoa hồi sức mà chúng ta theo dõi huyết áp.
Động mạch nó thay đổi theo từng cái nhịp tim một.
Và chính vì vậy thì con số huyết áp 130 hay 150 của chị.
Với cái tuổi của chị.
Nó cũng sẽ là ranh giới trên của huyết áp rồi.
Và vậy thì trước mắt nếu như mà có điều kiện thì chị có thể đến bệnh viện để người.
Khi đó thì nó sẽ vẽ được một cái biểu đồ huyết áp.
Máy đấy nó sẽ được đặt chương trình.
Và khi mà mình thức thì nó đo 15 phút một lần.
Khi mình ngủ thì khoảng 30 phút một lần.
Và sau đó thì ngày hôm sau mình kết nối với máy tính.
Nó sẽ vẽ cho chúng ta cái biểu đồ huyết áp.
và tính ra được con số huyết áp trung bình trong hai mươi bốn h
24 giờ, huyết áp trung bình ban ngày, huyết áp trung bình ban đêm.
và như vậy thì với những con số huyết áp trung bình đấy
Thì mình sẽ có một cái gọi là bức tranh toàn diện.
với huyết áp của mình trong hai mươi bốn
Mình sẽ có một cái chẩn đoán chính xác là chị có bị tăng huyết áp hay là không.
tuy nhiên trong chút chờ đợi thì hoàn toàn
Mình có thể áp dụng những cái biện pháp gọi là không dùng thuốc.
Đúng không ạ? Như là chế độ ăn, như là chúng ta.
Giáo sư Lê Quỳnh Mai đã phân tích này.
Hoặc là cái chế độ tập luyện này.
Thế như vậy thì chúng ta có thể hạn chế những.
Nếu như mà chỉ có thừa cân béo phì tính lại chiều cao cân nặng.
Mình sẽ có một cái chỉ số gọi là chỉ số BMI.
Là chỉ số khối cơ thể đó.
Mình lấy chiều cân nặng chia cho chiều cao.
Và cân nặng tính theo kg.
Còn chiều cao là chính là chiều cao trong cm.
Và nó sẽ là chỉ số BMI được tính là cân nặng chia cho chiều cao bình phương.
Và do đó thì nó sẽ.
Nếu như mà dưới, nó khoảng dưới 25 là ok.
Còn trên 25 thì gọi là thừa cân.
Trên 30 gọi là béo phì.
Và mình sẽ giảm cân nếu như mình ở trong cái trạng thái gọi là thừa cân béo phì.
Thì nó cũng sẽ giúp hạn chế được con số huyết áp lên.
Và lấy chế độ ăn ngủ.
Ổn này, tập luyện này.
Nó cũng sẽ giúp cho chúng ta ổn định được huyết áp hơn.
Còn con số huyết áp nó có thể thay đổi.
Và mình không phải quá lo lắng.
Nếu như con số huyết áp bình thường, con số huyết áp.
người ta nói là huyết áp tâm thu huyết áp tối đa
nó sẽ làm trong khoảng từ chín mươi đến một trăm bốn mươi
140. Huyết áp tâm trương nó nằm trong khoảng từ 60 đến 90.
Ban đêm thì có thể huyết áp nó hơi thấp hơn.
Ban ngày một chút, nhưng nếu như mà nó vẫn nằm trong cái khoảng như thế này.
Thì mình vẫn chấp nhận được.
Là không phải quá lo lắng.
vì tại sao con số huyết áp của tôi giao động
Rồi là nó có vấn đề gì hay không.
nhưng với con số huyết áp có những lúc chị đo là một trăm năm mươi
150 huyết áp tối đa.
Thì cũng là một cái gì đấy gọi là đáng.
Chúng ta phải ghi nhận rồi.
Và như thế thì mình cứ thay đổi chế độ ăn đi.
Và khi nào có điều kiện thì quay trở lại bệnh viện.
Để mình sẽ đo một cái máy.
Như vậy là vị khán giả này.
Bên cạnh cái việc mà chúng ta tự.
Cân đối lại chế độ ăn uống sinh hoạt.
Thì chúng ta cũng cần đến bệnh viện để có cái sự hỗ trợ.
Của các bác sĩ đúng không ạ?
Và hơn nữa thì với bạn thì mình.
Với cái tuổi này của chị rồi thì mình cũng vẫn phải.
Làm xét nghiệm máu để mình đánh giá xem là.
Bi lăng mỡ máu ra làm sao, đường máu như thế nào.
Chức năng thận, chức năng gan ra làm sao nữa.
Mình nên có một cái kiểm tra định kỳ toàn bộ.
Về sức khỏe.
Vâng ạ, như vậy là khán giả.
Hãy lưu ý đến những lời khuyên.